Thực hiện chỉ thị của Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng về một số giải pháp cấp bách trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Từ ngày 27 tháng 3, các quận huyện của thành phố Hải Phòng đã thành lập 2.500 tổ công tác kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các thôn tổ dân phố trên địa bàn Hải Phòng với gần 30 người tham gia.
Mỗi tổ công tác có từ 10 đến 12 thành viên, gồm bí thư chi bộ thôn hoặc tổ dân phố làm tổ trưởng, trưởng thôn, tổ dân phố.
Cựu chiến binh, dân phòng, dân quân, đoàn viên thanh niên và nhân viên y tế.
Có nhiệm vụ kiểm soát chặt chẽ công dân ra vào thôn, tổ dân phố, những di biến động nhân khẩu trên địa bàn, kiểm tra y tế, đo thân nhiệt những người vào địa bàn.
Giám sát y tế tất cả nhân khẩu để kịp thời phát hiện, thông báo dấu hiệu bất thường đến chính quyền và cơ quan y tế địa phương.
Trước mắt, các tổ công tác này sẽ thực hiện nhiệm vụ từ nay đến ngày 7 tháng 4, hoạt động 24 trên 24 giờ các ngày trong tuần, kể cả ngày nghỉ, ngày lễ.